Liên quan đến vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến 3 người tử vong xảy ra vào tối ngày 16 tháng 12 tại Đà Nẵng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng đã bắt khẩn cấp Trương Vạn Nhật.
Trú tại huyện Duy Xuyên của tỉnh Quảng Nam về hành vi vi phạm các quy định về an toàn giao thông đường bộ.
Gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Theo thông tin ban đầu, vào tối ngày 16 tháng 12, sau khi ăn uống cùng bạn bè.
Trương Vạn Nhật điều khiển xe ô tô về nhà tại tỉnh Quảng Nam.
Khi lưu thông trên đường Quảng Nam, phường Hòa Quý, quận Ngũ Hành Sơn.
Nhật điều khiển xe ô tô đâm liên tiếp vào hai xe máy đi cùng chiều.
Vụ tai nạn đã làm ba người đi trên hai xe máy tử vong tại chỗ.
Xe ô tô cùng hai xe máy bị hư hỏng nặng.
Sau khi xảy ra tai nạn, lực lượng chức năng đã kiểm tra phát hiện Trương Vạn Nhật có nồng độ cồn.
Ở mức 1.288 mg trên một lít khí thở, vượt quá mức cho phép về nồng độ cồn.
Khi điều khiển phương tiện tham gia giao thông đường bộ.